Trong phiên thảo luận hôm nay, câu chuyện bình ổn giá thịt lợn đã được nhiều đại biểu đề cập tới.
Trước việc kiểm soát giá thịt lợn còn nhiều bất cập, đe dọa đến mục tiêu kiềm chế lạm phát và gây khó khăn cho đời sống nhân dân trong bối cảnh dịch COVID-19, nhiều đại biểu cho rằng cần có giải pháp căn cơ hơn về vấn đề này.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng dịch Covid-19 và dịch tả lợn châu Phi dẫn đến việc mất kiểm soát giá thịt lợn trong thời gian qua, gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Chúng ta đã có các gói kích cầu hỗ trợ cho các doanh nghiệp cũng như hỗ trợ xã hội nhưng lại chưa có một gói nào để hỗ trợ cho người dân, các doanh nghiệp để tập trung tái đàn.
Không nên để như thời gian qua, dư luận cho rằng người dân chỉ được ăn thịt lợn giá rẻ trên TV.
Nếu do khâu sản xuất thì phải kích thích tăng đàn, tăng nhập khẩu, nếu cần thiết kinh tế nhà nước phải tham gia.
Nếu do khâu lưu thông thì có biện pháp hợp lý, hợp pháp, cần thiết thì cân nhắc cả đến việc nhà nước thu mua trực tiếp, cung ứng trực tiếp cho thị trường.
Giải trình tại phiên họp về việc này, ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết từ tháng 3 năm 2000.
Ngành đã có chủ trương phát triển các thực phẩm khác như thịt gà, trứng đạt 760.000 tấn nhưng vẫn không bù đắp được thiếu hụt thịt lợn. Cần quan tâm đến chính sách trồng tiền, chỉ vì công nghiệp mới kích hoạt được.
Bộ trưởng nhận định phải tới quý 4 năm nay, số đầu lợn mới bằng lại thời điểm trước khi có dịch, nên hiện cung cầu vẫn chưa gặp nhau.

bộ trưởng nguyễn xuân cường bộ trưởng một âu nghiệp và phát triển đông thôn cho biết số đầu lợn mới bằng lại thời điểm trước khi có dịch nên hiện cung cầu vẫn chưa gặp nhau
Phẩm. Đấy. Thứ ba nữa là tăng cường cái khâu thương mại để làm sao kiểm soát, không để trục lợi, không để lợi dụng cái chuyện này để tăng giá. Tuy nhiên, đại biểu Thái Trường Giang không đồng tình với giải pháp của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Không thể nói là mình thịt heo nó mắc quá thì mình chuyển qua mình ăn thịt gà hay.